Vào khoảng 15 giờ ngày hôm nay, tức ngày 15 tháng 2, một vụ cháy đã xảy ra tại tầng 2 số nhà 40 Bát Đàn, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Do khu vực này là các nhà cấp 4 cơi nới nên lửa đã lan sang cả ban công nhà bên cạnh.
Đội phòng cháy chữa cháy số 1 ngay lập tức đã điều xe cứu hỏa tới hiện trường, nỗ lực dập tắt đám cháy.
Đến khoảng 16 giờ, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Đến gần 17 giờ, thi thể của bà cụ bị mắc kẹt trong đám cháy đã được đưa ra ngoài.
Danh tính của nạn nhân được xác định là bà Đào Thị Lan, sinh năm.
1933. Nguyên nhân của vụ cháy hiện đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.